Ngày hôm nay, trưởng công an huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông cho biết vừa phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh.
Ngăn chặn kịp thời một vụ gây dối trật tự công cộng trên địa bàn huyện.
Theo thông tin ban đầu, ngày 23 tháng 2, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên năng lượng Đắc Rung, Đắc Nông.
Tiến hành thi công san lấp mặt bằng trụ điện gió.
Tuy nhiên, một số người dân có nhà và dãy xung quanh đã tới ngăn cản.
Trong đó có nhóm do đối tượng Phạm Tuấn Kiên cầm đầu.
Nhóm của Kiên đã xảy ra mâu thuẫn xô xát với nhóm bảo vệ công trình do anh Trương Văn Sơn làm tổ trưởng.
Chiều cùng ngày, một nhóm khoảng 70 đến 80 người từ Đắk Lắc đến Đắk Song và đi cùng nhóm của Kiên.
Đến khu vực xã Nam Bình, huyện Đắk Song thì gặp anh Trương Văn Sơn và Nguyễn Tuấn Anh.
Nhóm của Kiên đã dùng dao phát, gậy sắt và gạch đá ven đường tấn công.
làm anh Sơn bị thương phần mềm và anh Tuấn Anh bị thương ở đầu.
Cơ quan công an đã bắt giữ 24 đối tượng cùng 7 ô tô các loại.
Đăng tải chia sẻ thông tin kích động bạo lực trên mạng xã hội, Nguyễn Anh Tuấn sinh năm 1986.
Trú tại huyện Nho Quan, tỉnh Ninh Bình, là công nhân công ty giày Adora Việt Nam.
Vừa bị lực lượng chức năng tỉnh Ninh Bình xử phạt.
Trước đó, Nguyễn Anh Tuấn đã sử dụng tài khoản Facebook Nguyên Đan tham gia nhóm kín.
Hội Công nhân Công ty Giày Adora Việt Nam đăng tải chia sẻ hai bài viết.
Bài viết của Tuấn thu hút nhiều lượt bình luận và chia sẻ.
Gây kích động công nhân đình công, ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự và sản xuất kinh doanh.
Quá trình làm việc, Tuấn đã thừa nhận hành vi vi phạm với mục đích là thông báo cho thành viên trong nhóm kín.
Nhằm kích động công nhân kéo dài đình công, chuẩn bị mắm tôm, trứng để ném vào số công nhân không tham gia đình công.
Cơ quan chức năng đã xử phạt hành chính Tuấn số tiền 7 triệu 500 nghìn đồng.
Bắt đầu từ ngày hôm nay 25 tháng 2, Bộ Công an triển khai cấp tài khoản định danh điện tử cho.
Trên phạm vi toàn quốc, công dân chỉ cần sử dụng duy nhất tài khoản định danh điện tử.
Để thực hiện các giao dịch tài chính hay các dịch vụ công trên môi trường điện tử.
Trong giai đoạn đầu, Bộ Công an sẽ thực hiện cấp tài khoản định danh điện tử trực tiếp.
Tại trụ sở đơn vị công an thông qua công tác cấp đổi, cấp lại thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử.
Tài khoản định danh điện tử sẽ được hệ thống định danh và xác thực điện tử của Bộ Công an tự động xác thực.
Sau đó được tích hợp hiển thị trên ứng dụng VNEID của Bộ Công an.
Với tài khoản định danh điện tử, công dân có thể ngồi tại nhà thực hiện nhiều dịch vụ công.
Các giao dịch tài chính như thanh toán hóa đơn điện, nước, đóng bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, chuyển tiền.
Hiện công dân từ đủ 14 tuổi trở lên sẽ được đăng ký tài khoản định danh điện tử.
Tài khoản định danh điện tử được tạo dựa trên số định danh cá nhân hay chính là số căn cước công dân.
Vì vậy, mỗi công dân sẽ chỉ có một tài khoản định danh điện tử duy nhất.
Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự cập nhật.
Công an huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông vừa phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Đắk Nông.
Ngăn chặn kịp thời một vụ gây rối trật tự công cộng trên địa bàn.
Theo thông tin ban đầu, vào ngày 23 tháng 2, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên năng lượng Đắc Đrung Đắc Nông.
Tiến hành thi công san lấp mặt bằng trụ điện gió.
Tuy nhiên, một số người dân có nhà và dãy xung quanh đã tới ngăn cản.
Trong đó có nhóm do đối tượng Phạm Tuấn Kiên trú tại thành phố Hà Nội cầm đầu.
Nhóm của Kiên đã xô sát với nhóm bảo vệ công trình do Trương Văn Sơn làm tổ trưởng tổ bảo vệ.
Chiều cùng ngày, một nhóm khoảng 70 đến 80 người từ Đắk Lắk đến Đắk Song và đi cùng với nhóm của Kiên.
Dùng dao phát, gậy sắt và gạch đá ven đường tấn công làm anh Trương Văn Sơn và anh Nguyễn Tuấn Anh bị thương.
Cơ quan công an đã bắt giữ 24 đối tượng cùng 7 xe ô tô các loại.
Thưa quý vị và các bạn, một vụ cướp xe ôm.
Với thủ đoạn manh động và táo tợn vừa bị công an quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội đấu tranh triệt phá thành công.
Bắt giữ đối tượng gây án cùng tăng vật.
Đối tượng gây ra vụ cướp là Nguyễn Văn Sơn, trú tại thị trấn Đại Nghĩa, huyện Mỹ Đức, Hà Nội.
Nghiện ma túy, có 4 tiền án, sống lang thang thất nghiệp.
Sáng ngày 14 tháng 2, do không có tiền mua ma túy, Sơn nảy sinh ý định cướp tài sản.
Từ đường Nguyễn Tuân, Sơn bắt xe ôm do ông Ngô Văn Thích điều khiển đi ra hướng đường Mỹ Đình.
Khi xe đi đến ngã ba giao giữa Đình Thôn và Phạm Hùng, Sơn chủ động hướng dẫn ông Thích đi vào đoạn đường vắng.
Rồi yêu cầu dừng xe. Lợi dụng lúc ông Thích sơ hở, Sơn nhặt cục gạch bên đường.
Đập hai nhát vào vùng tay trái của ông Thích và cướp xe máy bỏ chạy, sau đó đem bán xe với giá 900.000 đồng.
Ngày hôm nay, Công an quận Nam Từ Liêm phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội.
Bắt được Nguyễn Văn Sơn khi đang lẩn trốn tại khu vực cầu vượt Mễ Trì.
Vật chứng thu giữ là một xe máy. Hiện cơ quan công an đang củng cố tài liệu chứng cứ.
Để xử lý hành vi vi phạm của đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thời gian qua đã xảy ra nhiều vụ việc đối tượng lợi dụng sự mất cảnh giác và sơ hở của người dân.
Đập phá cửa kính, trộm cắp tài sản để trong xe. Có trường hợp chủ xe ô tô còn lơ đãng để quên.
Cả chìa khóa trong xe, tạo điều kiện thuận lợi cho đối tượng xấu trộm cắp tài sản mang đi tiêu thụ.
Phóng sự sau đây được thực hiện tại huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Chỉ bằng một thanh kim loại nhỏ như này, Nguyễn Ngọc Nguyện, sinh năm 1988 ở xã Gia Khánh.
Huyện Bình Xuyên dễ dàng cậy vỡ cửa kính phụ của chiếc xe ô tô của gia đình anh Đặng Văn Đạt.
Để ở ven đường trong đêm khuya.

Từ nhà nó đập cái ô kính phụ cái ghế đằng sau này. Đấy, xong rồi là thò tay, sử dụng tay là thò vào và mở cái chốt ở bên trong này.
Mục đích ban đầu chỉ là trộm cắp tài sản để trong xe ô tô.
Tuy nhiên, khi mở được cửa xe, thấy chìa khóa vẫn cắm trong ổ khóa.
Nguyện đã lái chiếc xe đi tiêu thụ để lấy tiền chi tiêu cá nhân.
Qua thời gian là tôi đã quan sát thấy các hộ dân để xe ô tô ở ngoài đường.
Nên là tôi.
Có ý định lấy cắp tài sản ở bên trong với mục đích là lấy tiền để trả nợ.
Cách đập phá này do tôi cũng tìm hiểu xem ở trên mạng.
Và thực tế thì đã có những lần tôi bị xe của tôi bị.
Ngày xưa tôi cũng đi lái xe taxi, có những lần bị quên chìa khóa xe bên trong.
Thì cũng có người nọ, người bạn chỉ cho cách là đập.
Cánh cửa đập vô cửa kính nhỏ ở phía sau để.
Để cho tay vào trong để mở chốt.
Thật may mắn cho gia đình bị hại, sau khi phát hiện chiếc xe bị trộm cắp đã trình báo cơ quan công an.
Sau gần một ngày khẩn trương truy tìm, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Xuyên.
Đã làm rõ và bắt giữ thủ phạm vụ trộm cắp cùng chiếc xe ô tô tăng vật.
Thực tế cho thấy, một phần do khó khăn về chỗ đậu xe, một phần do chủ quan.
Nhiều người dân thường đậu đỗ xe ô tô trên vỉa hè hoặc nơi công cộng qua đêm.
Mà không có người trông giữ.
Một số trường hợp mất cảnh giác khi để cả tài sản có giá trị hoặc ví, túi xách trong xe.
Hoặc như trường hợp trên, chủ xe còn sơ hở để quên cả chìa khóa trong xe.
Đó là điều kiện thuận lợi để các đối tượng xấu nảy sinh hành vi trộm cắp tài sản.
Chủ tài sản có những cái sơ hở, nhất là để xe ô tô thì ở ngoài ria đường, có khóa cửa.
Nhưng mà trong xe ô tô thì để rất là nhiều tài sản ở các hàng ghế.
Các đối tượng đi qua thì có thể.

Tiếp theo là chìa khóa xe thì vẫn để ở ổ khóa, đi qua có thể nhìn thấy.
Thì qua cái vụ việc này thì công an huyện Bình Xuyên cũng khuyến cáo cảnh báo đến quần chúng nhân dân về bảo vệ tài sản.
Cơ quan công an khuyến cáo người dân không chủ quan để xe ô tô qua đêm ở vỉa hè, nơi công cộng, không có người trông giữ.
Đặc biệt, không để tài sản ở trong xe cũng như hết sức lưu ý tránh để quên chìa khóa trong xe ô tô.
Sự cảnh giác, cẩn trọng của người dân chính là biện pháp tốt nhất để phòng ngừa tội phạm trộm cắp tài sản.
Cập nhật diễn biến dịch COVID-19, cả nước ngày hôm nay đã ghi nhận 78.795 ca nhiễm mới, trong đó 78.774 ca ghi nhận trong nước.
Thành phố Hà Nội tiếp tục dẫn đầu cả nước với con số cao chưa từng có là 9.836 ca F0.
Trong ngày đã có gần 16.000 bệnh nhân khỏi bệnh.
Tổng số liều vaccine đã được tiêm là gần 193 triệu liều.
Trong đó, số liều tiêm cho người từ
Tuổi trở lên là hơn 176 triệu liều.
Số liều tiêm cho người từ 12 đến dưới 17 tuổi là gần 17 triệu liều.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, chỉ sau 2 tuần tổ chức học trực tiếp cho học sinh mầm non và tiểu học.
Đã ghi nhận tới 7.500 trường hợp F0 là giáo viên và học sinh.
Trước tình hình số ca F0 trong trường học gia tăng, các trường đã chủ động ứng phó xử lý theo đúng quy trình.
Đảm bảo thuận lợi cho công tác dạy và học.
Ngay từ những ngày đầu tiên cho học sinh tiểu học trở lại trường.
Trường tiểu học Bào Sen, quận 5, tp Hcm đã thực hiện sổ tay đảm bảo an toàn phòng chống dịch trong trường học.
Theo dõi số ca nhiễm theo từng ngày, từ đó có đánh giá các tiêu chí đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Tuy nhiên, trong thời điểm khi số ca nhiễm tăng và sau khi Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Giao quyền chủ động cho các trường quyết định hình thức dạy học khi có f.
Thì nhà trường cũng điều chỉnh phương án phù hợp với thực tế.
Thì đó cũng là một cách để nhà trường.
F1, F0 xuất hiện trong một cụm chùm lây nhiễm từ F1 gần lần đó.
Thì nhà trường có thể linh động cho con học trực tiếp tại trường.
Nhưng nếu trong các ca F0 mà rải rác xuất hiện rải rác từ phía gia đình.
Cũng như không rõ nguồn lây thì nhà trường sẽ quyết định cho lớp đó học trực tuyến trong thời gian 7 ngày.
Và mỗi một ngày đều có thống kê báo cáo chặt chẽ các sĩ số học sinh bị F0, F1 cho.
Và phòng giáo dục đào tạo cũng như là trung tâm y tế quận 5 để kiểm soát được phòng chống dịch trong nhà trường của mình.
Mặc dù chỉ ghi nhận một ca nhiễm trong suốt 2 tuần qua, nhưng trước tình hình số ca nhiễm ngày càng tăng.
Trường mầm non phường 9 quận 11 tp hcm đã chủ động trang bị thêm 3 máy khử khuẩn.
Bình oxy, tập huấn cho giáo viên những quy định mới về phòng chống dịch và cũng hạn chế phụ huynh vào khuôn viên trường.
Tại vì đảm bảo sức khỏe cho trẻ thì chúng tôi phải chuẩn bị thật là chu đáo.
Khi mà trẻ đến trường thì chúng tôi phải áp dụng thật kỹ vấn đề 5K là hạn chế tối đa không cho phụ huynh.
Vào sân trường mình.
Ngay cổng thì chúng tôi đã phân công cho mỗi lớp một cô để mà đón trẻ ở dưới sân trường.
Ngoài ra khi mà phụ huynh có cái sự liên hệ đến nhà trường thì phụ huynh sẽ liên hệ trước với giáo viên.
Để chúng tôi sắp xếp cho một cái hướng đi riêng cho phụ huynh khi mà lên gặp ban giám hiệu và gặp giáo viên khi cần thiết.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm cho biết, dịch bệnh tại các cơ sở giáo dục đang diễn biến phức tạp.
Số ca nhiễm là học sinh gia tăng.
Tuy nhiên, ngành giáo dục đào tạo tp hcm vẫn tiếp tục thực hiện kế hoạch dạy học trực tiếp và trực tuyến.
Với từng đối tượng cụ thể, quán triệt các cơ sở giáo dục tiếp tục thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Đây cũng là biện pháp ứng phó với dịch bệnh trong trường học.
Trong quá trình tổ chức đi học trực tiếp sẽ có những đối tượng học sinh mà các em vì những lý do gì đó.
Ví dụ như là bị F0 hoặc là bị phải cách ly y tế do cái yếu tố dịch tễ hoặc là cái sự đồng thuận của phụ huynh.
Chưa có, phụ huynh vẫn còn đang băn khoăn chưa cho học sinh, chưa cho trẻ đến trường.
Thì vẫn đảm bảo cái duy trì cái kênh học trực tuyến để tiếp tục cái duy trì cái việc học của học sinh.
Tình hình dịch bệnh tại tp hcm đang có diễn biến phức tạp ở các trường học.
Dự kiến trong thời gian tới, số ca F tiếp tục tăng thêm.
Sở Giáo dục Đào tạo thành phố lưu ý các trường.
Đây là giai đoạn đòi hỏi khả năng chủ động xử lý tình huống của các trường học.
Linh hoạt tổ chức phương án dạy học, sắp xếp thời khóa biểu, đảm bảo không làm gián.
Đoạn quá trình học tập của học sinh.
Sau Tết, hoạt động vận tải khách và hàng hóa đã có những dấu hiệu khởi sắc trở lại.
Sau một thời gian dài chịu tác động tiêu cực từ dịch bệnh.
Những tưởng những tín hiệu đáng mừng này đang mang đến tương lai sáng sủa hơn.
Cho các doanh nghiệp trong quá trình phục hồi kinh doanh sản xuất.
Thì mới đây nhất, với lần thứ tư điều chỉnh giá xăng dầu trong nước chỉ trong vòng vỏn vẹn 2.
Tháng đầu năm đang khiến cho chi phí vận hành đè nặng lên các doanh nghiệp vận tải.
lái xe taxi hơn năm năm
Lái xe taxi hơn 5 năm nay, thế nhưng chưa bao giờ tiền lương của anh Hoài lại thấp như bây giờ.
Theo anh, một phần vì ảnh hưởng của dịch bệnh đã khiến lượng khách của anh giảm.
Phần khác là bởi giá xăng tăng khiến chi phí vận hành phương tiện tăng.
Còn giá cước vận tải thì vẫn vậy. Hiện tại là cái giá xăng dầu nó đang tăng cao ấy, thì là cái thu nhập nó bị thứ nhất là nó giảm đi vì cái lượng khách hàng do dịch bệnh là đang ít và cái giá.
Tăng lên cao thì ví dụ như trước đây chúng tôi thu nhập được 1 triệu đồng thì đổ xăng hết khoảng 200 đến 250, nhưng hiện tại với cái giá xăng hiện tại bây giờ thì nó tăng lên đến khoảng 350. Từ đầu năm đến nay, giá xăng liên tục biến động theo chiều hướng tăng.
Trong khi đó, trong ngành vận tải thì xăng dầu chiếm đến 40 45% chi phí vận hành doanh nghiệp.
Và hiển nhiên, cái khó thì ít ai nhận về một mình.
Mà giá xăng dầu tăng lên, chi phí vận tải tăng lên.
Các loại chi phí để phục vụ cho phòng chống dịch bệnh.

Nó kéo theo là các cái chi phí của công ty nó tăng lên.
Rồi giá cước vận tải mà nếu không được điều chỉnh thì chắc chắn là doanh nghiệp sẽ bị ảnh hưởng.
Có thể chấp nhận là chịu lỗ trong một cái giai đoạn, một cái chu kỳ nào đó thôi.
Thế còn nếu mà cái tình trạng mà nó kéo dài.
Thì là các cái đơn vị người ta phải xem xét đến cái việc là điều chỉnh giá.
Mà nếu điều chỉnh giá không được.
Thì chắc chắn là người ta phải là.
Chấp nhận cái việc là ngừng hoạt động hoặc là giải thể phá sản.
Theo quy định hiện hành, mức thu thuế bảo vệ môi trường đối với xăng dầu.
Đang ở ngưỡng từ 3.800 đến 4.000 đồng một lít.
Cùng với đó, giá xăng hiện đang phải chịu mức thuế phí là trên 40%.
Các doanh nghiệp vận tải cũng đề xuất chính phủ xem xét cân nhắc.
Việc điều chỉnh linh hoạt các loại thuế phí.
Để có thể điều chỉnh mức giá xăng dầu trong bối cảnh hiện nay.
Gỡ khó cho các doanh nghiệp vận tải trong những bước đầu phục hồi kinh doanh sản xuất.
Cục Hàng không Việt Nam vừa có công văn gửi Tổng công ty Hàng không Việt Nam Vietnam Airlines.
Các hãng hàng không Việt Nam bao gồm Vietjet, Bamboo, Pacific.
Về việc hạn chế đóng cửa vùng trời, sân bay tại Nga và Ukraine.
Cục Hàng không Việt Nam cho biết đã nhận được báo cáo của Tổng công ty Quản lý bay Việt Nam.
Về việc Nga và Ukraine đã phát hành các điện văn thông báo về việc đóng cửa sân bay.
Hạn chế và đóng cửa một số vùng trời và một số đoạn đường hàng không.
Đặc biệt là khu vực tiếp giáp với phía đông bắc Ukraine.
Để đảm bảo.
An toàn tuyệt đối cho các hoạt động bay đi, đến và bay qua lãnh thổ Nga, Ukraine, Moldova.
Cục Hàng không Việt Nam đề nghị các hãng hàng không nghiên cứu thư của Tổ chức Hàng không Thế giới.
Liên tục cập nhật các điện văn thông báo hàng không về việc hạn chế đóng cửa vùng trời.
Đóng cửa các sân bay, đoạn đường hàng không của Nga, Ukraine và các quốc gia liên quan khác.
Các hãng cũng cần ra soát các đường bay, căn cứ vào kế hoạch khai thác.
Lựa chọn các đường bay thay thế nếu cần thiết, đảm bảo bay tránh khu vực.
Đường hàng không bị đóng cửa, hạn chế khai thác.
Không chọn sân bay dự bị là các sân bay đã được thông báo đóng cửa.
Và các sân bay nằm gần khu vực vùng trời bị ảnh hưởng.